Sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, các nhà chức trách Pakistan kêu gọi người dân nước này nên ở trong nhà, uống đủ nước và tránh đi lại không cần thiết.
Để ngăn ngừa sốc nhiệt trong bối cảnh nhiều nơi ghi nhận nhiệt độ lên tới 53 độ C. Nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận ở Pakistan là 53,8 độ C tại các thành phố Turbat thuộc tỉnh Balochistan và Mohenjo-daro thuộc tỉnh Sindh vào ngày 28 tháng 5.

Nhưng người lao động cho biết họ cần phải làm việc để kiếm tiền. Anh Bopal Khan, một công nhân xây dựng cho rằng anh không có lựa chọn nào khác ngoài việc tiếp tục công việc dưới cái nóng. Chúng tôi phải làm việc trong thời tiết nắng nóng này, chúng tôi không có lựa chọn nào khác.
Chúng tôi phải làm việc và nuôi con dù trời nóng hay lạnh.
Một số người phải ra sông Indu để tắm giải nhiệt dưới cái nóng cực độ.
Javed Ahmed, một trong những người tắm trên sông nói rằng.
Nhà mất điện nên cũng không thấy mát khi ở nhà.
Anh Javed cho biết, chúng tôi đến đây để tự cứu mình khỏi cái nóng khắc nghiệt.
Nhiệt độ ở đây khoảng 49 độ C, nhưng chúng tôi đã phải chịu đựng 18 giờ mất điện rồi.
Trong một tuyên bố, cơ quan khí tượng Pakistan cho biết, dự báo rông bão và mưa rải rác ở một số nơi.
sẽ xuất hiện từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6, chấm dứt chuỗi ngày dài hứng chịu nhiệt độ cực cao.
Pakistan đứng thứ 5 trong bảng xếp hạng các quốc gia dễ bị tổn thương trước tác động của biến đổi khí hậu.
Ubina Khurshid Alam, điều phối viên về biến đổi khí hậu của Thủ tướng.
Cho biết tại một cuộc họp báo ở thủ đô Islamabad vào tuần trước.
Các quan chức chỉ ra, đợt nắng nóng hiện nay là do biến đổi khí hậu.
Và là thảm họa mới nhất liên quan đến khí hậu xảy ra ở nước này trong những năm gần đây.
Sông băng tan chảy và gió mùa ngày càng gia tăng đã gây ra lũ lụt tàn khốc tại Pakistan. Năm.
Năm 2022, hiện tượng lũ lụt cực đoan cũng đã khiến cho 1/3 diện tích quốc gia này chìm trong biển nước.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sau ngày nóng đỉnh điểm thì thời tiết sẽ thay đổi.
Dự báo đến trưa hoặc chiều ngày 30 tháng 5, nhiều nơi ở miền Bắc sẽ đón gió đông đông bắc.
Ban đầu giúp giảm nhiệt nhẹ ở các tỉnh thành Đông Bắc Bắc Bộ.
Còn đồng bằng Bắc Bộ sẽ giảm nhiệt muộn hơn.
Từ trưa đến chiều ngày 30 tháng 5, miền Bắc bắt đầu có mưa, chủ yếu là mưa nhỏ và vừa.
Thủ đô Hà Nội sẽ có mưa rải rác trong ngày thứ năm, đến tối và đêm mưa to hơn, có thể có dông.
Sang sáng thứ sáu thì lượng mưa giảm dần.
Thứ Sáu ngày 31 tháng 5 cũng là thời điểm mà đợt nóng chấm dứt, giúp nhiệt độ Hà Nội giảm mạnh khoảng 7 đến 8 độ C.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ ở mức từ 33 đến 34 độ C, nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời.
Các tỉnh thành khác cũng giảm khoảng 4 đến 6 độ C.
Đến ngày 1 tháng 6, nhiệt độ toàn miền lại bắt đầu tăng, nhưng dự báo sẽ không đến mức như đợt nóng hiện tại.
Theo dự báo, ngày 30 tháng 5, khí áp xuống rất thấp ở hầu hết các vùng của Việt Nam, xuống mức dưới 1.000 hectopascal.
Khi áp thấp kết hợp với trời không có gió.
Khiến cơ thể cảm giác khó chịu, huyết áp giảm và có thể có các triệu chứng đau đầu, chóng mặt, thấy nóng trong người nhưng khó thoát mồ hôi.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.